Để hoàn thành nhiệm vụ chính trị được giao, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Thông Thụ, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã phối hợp với các lực lượng bảo vệ biên giới của nước bạn Lào và nhân dân trên địa bàn.
Khắc phục khó khăn, tăng cường tuần tra kiểm soát, góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn biên giới huyện Quế Phong.
Một chuyến tuần tra song phương định kỳ giữa đồn biên phòng Thông Thụ, Nghệ An, Việt Nam và đại đội biên phòng 216, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Hùa Phăn, Lào.
Giữa cái nắng gay gắt nơi chảo lửa miền Trung, xuyên qua cánh rừng già, lực lượng tuần tra kết hợp đặt chân đến cột mốc 36.
Nhưng mỗi chuyến tuần tra đều để lại cho thiếu úy Bumi Then, cán bộ đại đội biên phòng 216 những dấu ấn đáng nhớ.
Cùng tổ chức tuần tra kết hợp thường xuyên, giúp lực lượng bảo vệ biên giới hai bên cập nhật tình hình địa bàn, kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hoạt động gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự địa bàn, đảm bảo nguyên trạng dấu hiệu đường biên cột mốc.
Có bất kỳ điều gì, hai bên đều kịp thời thông báo cho nhau để phối hợp giải quyết.
Mỗi quý một lần, hai bên cùng lập kế hoạch phối hợp tuần tra song phương theo nội dung đã được phê duyệt thống nhất.
Tại cột mốc 364, các nghi thức đối ngoại biên phòng về tuần tra song phương được hai bên nghiêm túc thực hiện như chào cột mốc, cùng kiểm tra vị trí, hiện trạng, tọa độ và kết cấu cột mốc, phát quang, ghi chép hiện trạng quanh khu vực.
Đồng thời hai bên cũng trao đổi về tình hình trật tự địa bàn, trong đó có thông tin về tội phạm gây mất ổn định đến an ninh biên giới. Kịp thời phát hiện những vi phạm đến quy chế biên giới để giải quyết theo đúng tinh thần hữu nghị, hợp tác và cùng phát triển.
Qua quá trình tuần tra thì hệ thống đường biên cột mốc là còn nguyên trạng, không phát hiện thấy các cái hoạt động xâm phạm đến hệ thống đường biên cột mốc.
Trong thời gian tiếp theo thì đơn vị và lực lượng bảo vệ biên giới của huyện Sầm Tơ nước bạn Lào sẽ tiếp tục tiến hành các cái cuộc tuần tra song phương khép kín đoạn biên giới.
Đơn vị được phân công quản lý.
Để bảo đảm an ninh biên giới, chúng tôi đã có quy chế phối hợp với đồn biên phòng Thông Thụ, Bộ đội biên phòng Việt Nam, thường xuyên trao đổi thông tin, tình hình liên quan đến hai bên biên giới.
Nếu có vấn đề xảy ra, sẽ thống nhất xử lý theo quy chế giữa hai bên đã ký kết.
Thông qua tuần tra song phương, tăng cường thêm mối quan hệ giao lưu đoàn kết, gắn bó giữa chúng tôi và đồn biên phòng Thông Thụ.
Buổi tuần tra song phương không có sự cố phát sinh.
Cũng không phát hiện trường hợp vi phạm quy chế biên giới.
Kết thúc tuần tra, hai bên tổ chức rút kinh nghiệm, ký biên bản ghi nhận kết quả công tác quản lý bảo vệ biên giới trong thời gian qua.
Và kế hoạch phối hợp thời gian tiếp theo, thể hiện đậm nét thắm tình quân dân hai nước láng giềng anh em Việt Lào.